Quyền kinh tế của nước này vào lúc 7 giờ 04 phút. Người đứng đầu chính phủ Nhật Bản nhấn mạnh Triều Tiên đã liên tục phóng thử tên lửa đạn đạo với tần suất cao từ đầu năm đến nay.
Trong khi đó, Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Hàn Quốc cho biết họ đang phân tích tầm bay của tên lửa Triều Tiên và các tính năng khác.
Vụ phóng tên lửa đạn đạo mới nhất này diễn ra 15 ngày sau khi nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un thị sát cuộc tập trận sử dụng bệ phóng rocket đa nòng siêu lớn ở khu vực phía Tây của nước này.
Cũng trong sáng nay, một băng nhóm vũ trang đã tấn công cung điện quốc gia Haiti khiến ít nhất 5 cảnh sát bị thương, trong khi nhiều người đang mắc kẹt bên trong tòa nhà.
Các nhân chứng cho biết cuộc đối đầu giữa băng nhóm vũ trang và lực lượng cảnh sát vẫn đang tiếp diễn dữ dội tại khu vực quảng trường Champ de Mars, rất gần cung điện quốc gia ở trung tâm thủ đô Port-au-Prince.
Các băng nhóm vũ trang hiện kiểm soát khoảng 90% thủ đô.
Đây là một làn sóng bạo lực mới ở Haiti trong bối cảnh quốc gia Caribe này đang chờ triển khai hội đồng tổng thống chuyển tiếp để bầu ra thủ tướng và chuẩn bị tổ chức bầu cử tổng thống.
Trong khi đó, trong ngày 1 tháng 4, Tổng thống Mexico Andrés Manuel López Obrador thông báo lực lượng hải quân đã sơ tán thành công 34 công dân nước này khỏi Haiti trong bối cảnh quốc gia vùng Caribe vẫn chìm trong khủng hoảng chính trị và tình hình bạo lực của các băng nhóm vũ trang.
Trong số 34 công dân trên có 10 phụ nữ và 24.
Nam giới, bao gồm cả 4 cán bộ Đại sứ quán Mexico tại Haiti và 7 trẻ vị thành niên.
Ít nhất 8 người thiệt mạng trong cuộc không kích do không quân Israel tiến hành vào tòa lãnh sự quán Iran tại thủ đô Damas của Syria vào tối ngày 1 tháng 4.
Đây được coi là cuộc không kích gây hậu quả nghiêm trọng nhất của quân đội Israel và Syria trong nhiều tháng qua.
Theo hãng thông tấn Sana của Syria, cuộc không kích bằng tên lửa do một máy bay không người lái của quân đội Israel tiến hành đã.
Hoàn toàn tòa nhà của cơ quan lãnh sự quán Iran nằm ngay sát đại sứ quán Iran tại thủ đô Damas của Syria.
Nạn nhân đều là những người có mặt bên trong tòa lãnh sự tại thời điểm xảy ra cuộc tấn công.
Một số nguồn tin tiết lộ trong đó có bao gồm ba chỉ huy cao cấp của quân đội Iran.
Hiện Israel vẫn chưa bình luận về các thông tin trên.
Phản ứng ngay sau cuộc không kích, Ngoại trưởng Iran Hossein Amir Abdollahian tuyên bố sẽ đáp trả mạnh mẽ hành động thù địch của Israel.
Và cảnh báo đòn giáng trả của Tehran sẽ rất khốc liệt.
Ngoại trưởng Iran nêu rõ cuộc không kích của Israel vào cơ quan lãnh sự Iran là hành vi tội ác và là sự xâm phạm các quy định của công ước quốc tế.
Đồng thời kêu gọi cộng đồng quốc tế lập tức có phản ứng nghiêm khắc với Tel Aviv.
Ngoại trưởng Ai Cập Sami Shukri đã cảnh báo việc tiếp diễn tình trạng thảm khốc ở dải Gaza trong cuộc hội đàm tại Cairo.
Với người đồng cấp New Zealand, ông Winston Peters.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Ai Cập Ahmed Abuzet cho biết, cuộc gặp giữa ông Shoukry và ông Peter đề cập đến những diễn biến khu vực và quốc tế cùng quan tâm.
Đặc biệt là cuộc xung đột giữa Israel và phong trào Hamas ở dải Gaza.
Trong cuộc hội đàm, Ngoại trưởng Ai Cập Shoukry kêu gọi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đảm bảo thực thi nghị quyết 27.
Yêu cầu ngừng bắn ngay lập tức tại Gaza trong tháng lễ Ramadan và cho phép tiếp cận viện trợ không bị cản trở.
Để làm giảm bớt tình trạng nhân đạo thảm khốc.
Ở vùng đất của Palestine. Ông Jack cũng tái khẳng định lập trường của nước này bác bỏ bất kỳ hành động cưỡng bức di rời nào đối với người dân Gaza.
Và bất kỳ cuộc tấn công nào nhằm vào thành phố Rafah ở phía nam Gaza.
Về phần mình, Ngoại trưởng New Zealand Peter đánh giá cao nỗ lực trung gian hòa giải của Ai Cập nhằm đạt được thỏa thuận ngừng bắn ở Gaza.
Và cung cấp viện trợ cho lãnh thổ Palestine, đồng thời thông báo quyết định của chính phủ New Zealand sẽ cung cấp 6 triệu đô la Mỹ viện trợ nhân đạo cho Gaza và Sudan.
Hai ngoại trưởng Ai Cập và New Zealand cũng bàn về những diễn biến ở Libya và Syria, cũng như các mối đe dọa đối với hoạt động hàng hải trên Biển Đỏ.
Trong 3 tháng đầu năm 2024, số lượng người nước ngoài nhập cư bất hợp pháp vào Anh bằng những chiếc thuyền nhỏ đi qua eo biển Manche với hy vọng xin tị nạn.
Lần đầu tiên đã vượt con số 5.000 người, tăng 43% so với cùng kỳ năm ngoái và cao hơn khoảng 1/5 so với tổng số người vượt biển vào Anh trong quý đầu của năm 2022.
Năm có số người vượt biên cao nhất vào nước này.
Cho đến nay, trong số 100 chiếc thuyền đến Anh vào năm 2024, trung bình mỗi chiếc chở theo 47 người, tăng so với con số 42 người trong năm trước.
Phản ứng trước số liệu cập nhật về người nhập cư trái phép vừa được công bố, Bộ Nội vụ Anh cho biết cơ quan này sẽ tiếp tục hợp tác chặt chẽ với cảnh sát Pháp để ngăn chặn những hành trình nguy hiểm, bất hợp pháp và không cần thiết này.
Trước đó, vào tháng 1 năm 2023, Thủ tướng Anh Rishi Sunak đã đưa ra 5 cam kết với cử tri nước này, trong đó trọng tâm chính là ngăn chặn những con thuyền chở người di cư.
Để triển khai kế hoạch này, chính phủ của ông Sunak đã xây dựng một dự luật để đưa những người vào Anh bất hợp pháp từ sau ngày 1 tháng 1 năm 2022 đến Rwanda, đồng thời ký một hiệp ước với quốc gia châu Phi này để đảm bảo không có bất kỳ người xin tị nạn nào bị đưa trở lại đất nước mà họ xuất phát ban đầu.
tuy nhiên dự luật này sẽ không được đưa trở lại đất nước
Đến nay vẫn chưa được Hạ viện Anh thông qua.
Bộ Phúc lợi Xã hội Israel cho biết số người mắc bệnh tự kỷ được ghi nhận tại nước này trong 2 năm qua đã tăng 41% lên trên 30.800 người.
Thông tin được đưa ra nhân ngày Thế giới nhận thức về tự kỷ mùng 2 tháng 4 hàng năm.
Trong số những người mắc chứng tự kỷ tại Israel, phần lớn là trong độ tuổi từ 3 đến 14, tập trung nhiều ở Tel Aviv và các thành phố miền Trung.
theo thống kê có chẳng hạn là những người mắc chứng tự kỷ
Người đang được chăm sóc tại các mô hình cộng đồng như trung tâm chăm sóc ban ngày, trung tâm cộng đồng, câu lạc bộ dành cho người tự kỷ.
Khoảng 2.300 người được chăm sóc tại các trung tâm của Bộ Phúc lợi Xã hội Israel như thường trú, trung tâm bảo trợ.
Những người còn lại không đăng ký nhận dịch vụ chăm sóc.
Israel có chính sách tẩm soát bệnh tự kỷ cho toàn dân và ban hành nhiều ưu đãi cho người bị mắc chứng bệnh này.
Trong đó có việc được chăm sóc và điều trị tại một trung tâm nhất định, được ưu đãi về chỗ ở, việc làm và giải trí.
Một trẻ tự kỷ dưới 18 tuổi mỗi tháng được nhận trợ cấp 3.000 nits, tương đương 830 đô la Mỹ.
Vụ tàu container đâm và làm sập cầu ở Baltimore của Mỹ đã thu hút sự chú ý đến lỗ hổng trong hàng chục ngàn cây cầu khác ở nước này.
Vụ sập cầu nghiêm trọng như trên khó đoán trước, song nó khiến giới chuyên gia chú ý đến thực tế rằng 17.000 cây cầu khác tại Mỹ.
Cũng có nguy cơ.
Đổ sập chỉ với một lần va chạm, theo báo cáo từ chính phủ liên bang và Hiệp hội Kỹ sư xây dựng Mỹ.
Các kỹ sư và chuyên gia cơ sở hạ tầng khác cho biết là các hiện tượng thời tiết cực đoan, xe tải trọng lớn và va chạm.
Từ các tàu container lớn chính là nguyên nhân gây ra rủi ro đáng kể đối với các cây cầu ở nước Mỹ.
Các bang thường kiểm tra các cây cầu cao tốc ít nhất là 2 năm một lần và phân loại chúng ở mức tốt, khá hoặc là kém.
Tình trạng kém thì đồng nghĩa với một số bộ phận kết cấu của cây cầu ở trạng thái là xuống cấp nặng.
Hiệp hội Kỹ sư xây dựng Mỹ cho rằng mặc dù những cây cầu có cấu trúc cũ kỹ, thiếu kết cấu không phải là không an toàn.
Nhưng chúng cần được đầu tư đáng kể để bảo trì, nếu không có nguy cơ cao bị đóng cửa hoặc là phải áp dụng hạn chế tải trọng.
Đối với các phương tiện lưu thông trên đó.
Và theo số liệu ước tính thì gần đây, Mỹ cần phải chi thêm 125 tỷ đô la Mỹ để hoàn tất việc sửa chữa những cây cầu trên cả nước. Knocked out a major East Coast artery for the U.S. economy. Andy Fox is in Baltimore and has that.
Part of the story as we bring you. Thưa quý vị, trận động đất tại Thổ Nhĩ Kỳ cách đây hơn một năm không chỉ gây thiệt hại nặng nề về người.
Mà còn tàn phá nghiêm trọng các cơ sở hạ tầng.
Đến thời điểm này, công tác khắc phục hậu quả sau động đất vẫn là một công việc hết sức khó khăn với nhiều địa phương.
Đặc biệt là khu vực nông thôn.
Trong hoàn cảnh ấy, sự đoàn.
Kết cộng đồng có ý nghĩa hơn bao giờ hết, bởi người dân không chỉ giúp nhau vượt qua những chấn thương tâm lý.
Mà còn hỗ trợ nhau vươn lên, xây dựng lại cuộc sống.
Câu chuyện của hợp tác xã dành cho phụ nữ tại Thổ Nhĩ Kỳ mà chúng tôi sẽ gửi đến quý vị sau đây là ví dụ.
Và câu chuyện này cũng sẽ khép lại bản tin ngày hôm nay, ngày 2 tháng 4.
Trong loạt trận động đất kinh hoàng xảy ra hồi tháng 2 năm 2023 tại tỉnh Hatay phía nam Thổ Nhĩ Kỳ.
Hợp tác xã sáng kiến phụ nữ Samandak đã chịu thiệt hại đáng kể.
Cơ sở sản xuất bị phá hủy, nhiều thành viên đã vĩnh viễn ra đi, trong khi những người còn lại phải đi lánh nạn.
Chúng tôi đã mất đi 90% thành phố, mất người thân.
Tất cả chúng tôi đều chịu những chấn thương tâm lý nghiêm trọng, không riêng gì phụ nữ.
Phải 8 tháng sau động đất, hợp tác xã mới có thể trở lại hoạt động với sự hỗ trợ của Tổ chức Lương thực và Nông nghiệp Liên Hợp Quốc FAO.
Đối với những người phụ nữ ở đây, hợp tác xã được thành lập từ năm 2020 này không chỉ mang lại nguồn thu nhập ổn định.
Mà còn lan tỏa tinh thần cộng đồng, thúc đẩy quyền bình đẳng cho phụ nữ.
Họ tới đây cùng giao lưu, cùng tham gia sản xuất. Họ được nhận lương theo ngày để chi tiêu sinh hoạt cho gia đình.
Tôi nghĩ rằng nơi đây thực sự đã góp phần chữa lành những vết thương về mặt kinh tế, xã hội và cả tinh thần cho những người phụ nữ.
Lớn lên trong một gia đình mang nặng định.
Kiến giới, chị Sidem Kudet chưa bao giờ có được sự độc lập về tài chính.
Sau khi kết hôn, chị ở nhà nội trợ và chăm sóc ba đứa con nhỏ.
Nhưng mọi chuyện đã thay đổi khi chị trở thành một trong 25 thành viên của Hợp tác xã Sáng kiến Phụ nữ Samandak.
Giờ đây, chị Sidem trở thành trụ cột duy nhất trong gia đình khi người chồng mất việc làm sau trận động đất.
Lần đầu tiên tôi có một công việc thực sự và cảm thấy tự hào vì đồng tiền do chính tay mình làm ra.
Theo số liệu từ Viện Thống kê Thổ Nhĩ Kỳ, 2 phần 3 số người dễ bị tổn thương nhất và 90% số người nghèo cùng cực ở quốc gia này sống ở khu vực nông thôn.
Triệu trên 85 triệu người làm việc trong lĩnh vực nông nghiệp, trong đó 41% là phụ nữ.
Tỷ lệ phụ nữ làm việc phi chính thức trong nông nghiệp chiếm tới.
98,3%. Thật đáng buồn, ở nhiều quốc gia như Thổ Nhĩ Kỳ đang tồn tại sự bất bình đẳng giữa phụ nữ và nam giới, đặc biệt là ở khu vực nông thôn.
Nguyên tắc của chúng tôi là không để ai bị bỏ lại phía sau. Vì vậy, chúng tôi đang nỗ lực hỗ trợ cho những người phụ nữ dễ bị tổn thương.
Thông qua dự án Không để ai bị bỏ lại phía sau, FAO đang đầu tư vào phụ nữ để thúc đẩy các hoạt động tạo sinh kế, góp phần phát triển vùng nông thôn.
Riêng ở Thổ Nhĩ Kỳ, tổ chức này đã hỗ trợ nguồn lực cho 22 hợp tác xã do phụ nữ làm chủ, với mục đích thúc đẩy trao quyền cho phụ nữ, không chỉ về mặt kinh tế mà còn về mặt xã hội.
Chúng tôi khẳng định.
Chương trình hợp tác này rất quan trọng đối với phụ nữ, bởi sự tham gia của nhóm đối tượng này trong lĩnh vực ra quyết sách là rất, rất hạn chế.
Câu chuyện của một hợp tác xã ngư nghiệp do phụ nữ làm chủ tại thị trấn cảng Konasik, tỉnh Mugla, Thổ Nhĩ Kỳ cũng chính là minh chứng cho những nỗ lực của FAO.
Tại đây, tổ chức này đã khuyến khích phụ nữ đầu tư vào năng lực của mình và tìm kiếm những cơ hội kinh tế mới.
Có khoảng 20 phụ nữ tham gia khóa đào tạo dệt lưới đánh cá.
Công việc này có thể mở rộng hơn và sau đó chúng tôi có thể hỗ trợ tài chính cho gia đình.
Đằng sau những tổn thương, định kiến giới là những người phụ nữ nông thôn Thổ Nhĩ Kỳ hăng say lao động sản xuất.
Trong tương lai không xa, họ sẽ góp phần thay đổi diện mạo quê hương, thay đổi cách nhìn của xã hội về vị trí, vai trò của phụ nữ.